các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các biện pháp tại quy định này thì Chủ tịch Ubnd cấp tỉnh báo cáo Bộ Y tế, Thủ tướng Chính phủ.
Phân loại 4 cấp độ dịch.
Quy định phân loại 4 cấp độ dịch covid mười chín gồm.
Cấp 1 là nguy cơ thấp, bình thường mới, tương ứng với màu xanh.
Cấp 2 là nguy cơ trung bình, tương ứng với màu vàng.
Cấp 3 là nguy cơ cao tương ứng với màu cam.
Cấp 4 là nguy cơ rất cao tương ứng với màu đỏ.
Cấp độ dịch được phân loại dựa trên ba tiêu chí.
Gồm tỷ lệ ca mắc mới tại cộng đồng trên số dân trên số thời gian.
Độ bao phủ vaccine.
Lưu ý nhóm tuổi có nguy cơ cao, tỷ lệ tiêm mũi thứ nhất, tỷ lệ tiêm đủ liều.
và khả năng thu dung điều trị của các tuyến.
Lưu ý xác định rõ khả năng thu dung, điều trị hiện có và kế hoạch bổ sung.
Phạm vi đánh giá cấp độ dịch được chia nhỏ quy mô cấp xã.
Quy định còn khuyến khích đánh giá từ phạm vi, quy mô nhỏ nhất có thể dưới cấp xã.
Nhằm đảm bảo linh hoạt, hiệu quả.
Chỉ hạn chế đi lại nếu dịch ở cấp độ 4.
Theo quy định, ở cấp độ 1, 2 và 3.
Việc đi lại của người dân đến từ các địa bàn có cấp độ dịch khác nhau sẽ không bị hạn chế.
Riêng ở cấp độ 3 thì cần tuân thủ điều kiện về tiêm chủng, xét nghiệm theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Nếu dịch ở cấp độ 4, việc đi lại sẽ bị hạn chế.
Người dân cần tuân thủ các điều kiện về tiêm chủng, xét nghiệm, cách ly theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trường hợp Bộ Y tế hướng dẫn cách ly tại nhà.
Nhưng địa phương có địa điểm cách ly tập trung đảm bảo an toàn.
Và được cá nhân người thuộc diện cách ly đồng ý.
Thì có thể tổ chức cách ly tập trung thay vì cách ly tại nhà.
Việc lưu thông, vận chuyển hàng hóa nội tỉnh hoặc liên tỉnh được phép hoạt động ở cả bốn cấp độ dịch.
Riêng cấp độ 4, trong trường hợp cần thiết, Ủy ban nhân dân cấp tỉnh có thể quy định.
Về số lượng người vận chuyển hàng bằng xe máy sử dụng công nghệ cùng tham gia lưu thông trong một thời điểm.
Đối với vận tải hành khách công cộng đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải.
Đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín, được phép hoạt động bình thường ở cấp độ một.
Cấp độ 2 vẫn được hoạt động nhưng kèm theo điều kiện.
Cấp độ 3 và 4 thì dừng hoạt động hoặc hoạt động hạn chế và có điều kiện.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin trưa 13 tháng 10 của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan đến đời sống dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.